Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn, Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã hoàn chỉnh hồ sơ khởi tố vụ án đối với đối tượng và Sái Vừ về tội sử dụng trái phép súng quân dụng và chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào lúc 6 giờ 30 phút ngày 17 tháng 11, tại khu vực bản Trường Sơn, xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, lực lượng tuần tra kiểm soát của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn đã phát hiện Và Sái Vừ, sinh năm 1965, trú quán tại xã Mường Lống, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, có hành vi tàng trữ sử dụng trái phép súng quân dụng.
Khi bị phát hiện, biết không thể chạy thoát, đối tượng đã chĩa súng nhằm vào tổ tuần tra bóp cò nhưng đạn không nổ, tổ tuần tra đã nhanh chóng khống chế được đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng bộ đội biên phòng đã thu giữ một khẩu súng K54 và 44 viên đạn, hai dao nhọn, hơn 32 triệu đồng và 4 điện thoại di động cùng một số tang vật có liên quan khác.
Hiện tại, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.